học viên đỗ văn quý là một trong những người tham gia hiến máu lần này

bản thân cũng xác định được tầm ý nghĩa và bằng sự sức trẻ
bản thân thì cũng tham gia góp phần nhỏ bé để giúp đỡ mọi người
Tiến hành công tác xét nghiệm COVID-19, Ngày hội Chủ nhật đỏ lần thứ 14 chính thức khai mạc. Chương trình có sự tham gia đông đảo của đại diện các cơ quan tổ chức và các học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân. Đây là chương trình có ý nghĩa lớn, giúp bổ sung máu vào ngân hàng máu quốc gia, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp. Những cái hoạt động mà chúng ta tiến hành tổ chức định kỳ như này.
thì phong trào hiến máu càng trở nên ý nghĩa

Rất là nhiều các tình nguyện viên tham gia vào cái phong trào hiến máu tình nguyện. Thì như các bạn đã biết là đối với mỗi dịp Tết đến xuân về thì là cái lượng máu mà thiếu hụt ở các bệnh.

Đồng bào cùng đón Tết cổ truyền dân tộc đầm ấm, yên vui. Mới đây, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân, cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Đà Nẵng, Công an huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cùng với các mạnh thường quân đã vượt hàng trăm cây số mang xuân đến sớm hơn với đồng bào hai xã biên giới thuộc huyện Nam Giang. Đây là hoạt động thường niên nằm trong chuỗi chương trình Tết vì người nghèo do báo Công an Nhân dân.
Đắc Rinh, Đắc Re là hai xã biên giới thuộc huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Giáp với huyện Đắc Chưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Nơi đây có đến 96% dân số là đồng bào Ve, Tà Riềng.
Hơn 50% hộ dân ở xã Đắc Rinh là hộ nghèo.
Năm qua có lẽ là năm đầy khó khăn với người dân.
Bởi mưa lũ sạt lở.
Họ luôn canh cánh nỗi lo thiếu cái ăn, lo cái ấm mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đường xá thì hiện nay cũng đang khó khăn, lầy lội.
Các cái đường lên nương lên rẫy thì cũng chưa có.
Chủ yếu là đi bộ, gùi vác bằng vai, chưa có phương tiện.
Đi lên nương rẫy để mình chuyển các hàng nông sản chỉ là dùng bằng sức người.
Vì điều kiện đường xá.
Ở các vùng sản xuất, các nương rẫy của bà con là chưa đến.
Đồng cảm và chia sẻ với khó khăn của bà con.
Năm nay, thông qua chương trình Tết vì người nghèo.
Các cán bộ chiến sĩ đoàn công tác của báo Công an Nhân dân cùng mạnh thường quân.
Đã trao 400 suất quà, mỗi suất trị giá 650.000 đồng.
Đến với 400 hộ gia đình nghèo, cán bộ lão thành cách mạng, người có uy tín.
Đây là những phần quà giá trị vật chất.
Tuy là nhỏ bé nhưng cũng góp phần cho bà con có được một cái Tết đầy đủ no ấm hơn.
Và góp phần để mà bà con cùng chung tay bảo vệ an ninh của tuyến biên giới phên dậu của Tổ quốc.
Cũng rất là cảm ơn các đơn vị là mạnh thường quân như là lực lượng công an, lực lượng đội biên phòng.
Và các cái đơn vị công ty xí nghiệp khác được quan tâm đối với là nhân dân của xã Đắk Rinh.
Năm 2022 để ăn Tết đảm bảo về cái việc mà chăm lo an sinh xã hội là đối với người dân.
Là không có hộ nào nằm trong cái diện mà thiếu đói, thiếu ăn.
Cuối năm, thời điểm mà mọi nhà đang tất bật sửa soạn đón Tết.
Thì vẫn có những chuyến xe chở bao yêu thương nghĩa tình của người làm báo Công an Nhân dân.
Của từng cán bộ chiến sĩ đến vùng rẻo cao biên giới để bà con đón một mùa xuân ấm áp, sum vầy.